Hội Xuất bản Việt Nam, Hội đồng Giải thưởng sách quốc gia đã tổ chức lễ trao giải thưởng sách quốc gia lần thứ nhất tại Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo đại diện các bộ, ngành trung ương và Hà Nội.
Giải thưởng sách quốc gia lần thứ nhất có 40 trên 59 nhà xuất bản gửi sách dự thi với tổng số 514 đầu sách.
Sau khi tiến hành giả soát sơ loại, Hội đồng Giải thưởng sách quốc gia chính thức đưa vào chấm sơ khảo 452 đầu sách.
Trong đó có 252 đầu sách hay và 200 đầu sách đẹp.
Sau hơn 3 tháng chấm giải, các hội đồng giải thưởng sách quốc gia đã xét chọn, công nhận 35 tác phẩm đạt giải sách hay, giải sách đẹp.
Tác phẩm Chế độ thực dân Pháp trên đất Nam Kỳ năm 1859-1954 đạt giải A sách hay của tác giả Nguyễn Đình Tư.
Do nhà xuất bản tổng hợp Thành phố.
Đây là bộ sách đầu tiên nghiên cứu một cách hệ thống về chế độ cai trị của thực dân Pháp ở Nam Kỳ trong gần 100 năm.
Từ năm 1859 đến năm 1954.
Vậy là tôi tới trung tâm rồi thì vào đọc, trưa lại á thì tôi nghỉ là ra ăn cơm hộp, rồi vào trại tấm ni lông ở dưới nền nó nằm nghỉ buổi trưa, xong đến giờ mở cửa buổi chiều thì lại vào đọc. Liên tiếp 3 năm như vậy thì tôi mới thu thập được cái số tài liệu này. Rồi sau đó thì là cái số tài liệu này.

Và rất cảm ơn các cơ quan chức năng đã một lần nữa trao giải cho bộ sách của cụ Nguyễn Văn Hoàn.
Bộ sách đã từng được giải thưởng Thăng Long của Hà Nội, được giải thưởng sách đẹp và lần này là giải thưởng quốc gia về sách hay.
Có thể nói đây là con người đã gọi bộ sách của cụ như là một trong bộ sách mà kinh điển tiêu biểu cho vấn đề nghiên cứu lịch sử xã hội của Hà Nội nửa đầu thế kỷ thứ 20.
Giải thưởng sách quốc gia ghi nhận và tôn vinh, khích lệ các tác giả, dịch giả, các nhà khoa học, những người tham gia công tác xuất bản, in và phát hành sách.
Góp phần xây dựng văn hóa đọc, thúc đẩy hoạt động xuất bản phát triển lành mạnh.